Theo thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Thanh Hóa, ngành chức năng của tỉnh đã thực hiện cách ly, giám sát hơn 600 công dân đang học tập và làm việc tại Lào trở về nước trong thời gian gần đây.
Số công dân từ Lào về nước đang được cách ly tại thành phố Thanh Hóa là 186 người, thuộc 11 tỉnh thành phố trong cả nước.
Tại địa bàn huyện Quan Sơn, tính đến chiều ngày 3 tháng 4, có 362 công dân đang được cách ly ở ba khu vực gồm cửa khẩu quốc tế Nam Mèo, Bệnh viện Đa khoa huyện Quan Sơn và Trung tâm Giáo dục nghề nghiệp, Giáo dục thường xuyên huyện Quan Sơn.
Trong thời gian cách ly, công dân được hỗ trợ ăn ở miễn phí với suất ăn mỗi ngày là 80.000 đồng một người.
Theo thông tin của lực lượng biên phòng, hiện đang có khoảng 4.000 người Việt Nam đang lao động và làm việc tại Lào, trong đó có 1.200 người Thanh Hóa.